Nhằm thúc đẩy cải cách, cải thiện môi trường kinh doanh, mới đây tổ công tác thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đã họp phiên đầu tiên.
Bàn về việc xây dựng công cụ và kế hoạch cắt giảm quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Một trong những nhiệm vụ của tổ công tác là sẽ thành lập tổ công tác đặc biệt của Thủ tướng Chính phủ về thúc đẩy cải cách, cải thiện môi trường kinh doanh.
Nòng cốt là Văn phòng Chính phủ, Bộ Tư pháp và lãnh đạo cấp vụ cục của các bộ có liên quan.
Dự thảo kế hoạch thực hiện cắt giảm, đơn giản hóa quy định liên quan đến hoạt động kinh doanh giai đoạn 2020-2025 đưa ra quan điểm.
Cắt giảm ngay những quy định là rào cản đối với hoạt động sản xuất kinh doanh, ngăn chặn việc phát sinh những quy định mới.
Làm tăng chi phí và rào cản cho hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Việc cắt giảm phải lượng hóa được lợi ích mang lại cho doanh nghiệp và xã hội, không gây ảnh hưởng xấu đến hoạt động, quyền và lợi ích chính đáng của doanh nghiệp.
Mục tiêu đặt ra sẽ cắt giảm ít nhất 20% số lượng văn bản đã ban hành thuộc thẩm quyền của Bộ trưởng, Thủ tướng Chính phủ, Chính phủ. Ít nhất 20.
Chi phí chính tuân thủ quy định pháp luật về hoạt động kinh doanh trong mỗi năm từ năm 2020 đến 2025.